Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị Hà Nội 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội.
hội nghị có đồng chí võ văn thưởng ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban tuyên giáo trung ương
đồng chí võ văn thưởng ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban tuyên giáo trung ương